Kính thưa quý vị, sáng nay Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn hỏa tốc gửi Trung tâm cấp cứu 115.
Các bệnh viện, trung tâm y tế tp Thủ Đức và các quận huyện yêu cầu phải sẵn sàng tiếp nhận bệnh nhân đến khám.
Cấp cứu và không để người bệnh tử vong tại nhà do chậm trễ hoặc là từ chối tiếp nhận người bệnh.
Và thủ trưởng các đơn vị chịu trách nhiệm nếu để xảy ra tình trạng chậm trễ hoặc từ chối tiếp nhận người bệnh.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu thủ trưởng các đơn vị luôn sẵn sàng tiếp nhận người bệnh đến khám và cấp cứu 24.
Khẩn trương đánh giá tình trạng người bệnh, sơ cấp cứu ban đầu, đảm bảo trực 24 trên.
Luôn mở cổng bệnh viện để sẵn sàng tiếp nhận khi người dân tự đến khám hoặc cấp cứu, đặc biệt vào ban đêm.
Tuyệt đối không vì thủ tục hành chính mà làm chậm trễ việc cấp cứu người bệnh.
Tùy tình trạng người bệnh mà quyết định việc tiếp tục điều trị người bệnh tại đơn vị hay cần chuyển tuyến điều trị.
Không được yêu cầu người bệnh phải có xét nghiệm test nhanh hoặc pci dương tính với sars cov hai mới tiếp nhận.
Ngoài ra, các đơn vị chủ động bố trí thêm giường băng ca, bình oxy dự trữ tại khu vực tiếp nhận và cấp cứu.
Đảm bảo không để người bệnh diễn biến nặng hơn do phải chờ đợi lâu.